Độ chi tiết cho các vùng sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị ở phần cuối của chương trình.